Thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN. Thưa quý vị, số ca mắc COVID-19 vẫn đang tăng cao một cách chóng mặt trên khắp các tỉnh thành.
Đối mặt với tình trạng đó, y tế cơ sở đang quá tải do nhân lực thiếu hụt, công việc đang bộn bề, thậm chí có những nơi cả trạm y tế cùng là F0.
Trạm y tế phường Thanh Xuân Bắc có 9 nhân viên y tế, phục vụ hơn 20.000 dân. Mỗi ngày phường ghi nhận 200 đến 300 ca mắc COVID-19.
Trong 9 nhân viên y tế, 3 người đã mắc COVID-19 và đang điều trị tại nhà.
Chỉ còn 6 nhân lực cùng các lực lượng hỗ trợ giải quyết.
Các công việc chuyên môn và thủ tục hành chính cho hàng trăm bệnh nhân.
Bác sĩ Đặng Thu Huyền, trưởng trạm y tế cho biết, 6 nhân lực này đang làm là những F0 vừa khỏi bệnh.
Lực lượng mỏng mà công việc nhiều như vậy, chỉ trường hợp nặng mới được ở nhà, còn trường hợp triệu chứng nhẹ vẫn phải đi làm.
Những cán bộ này được bố trí phòng riêng, thực hiện các công việc không phải tiếp xúc với người dân.
Bản thân bác sĩ Huyền đang là F0 ngày thứ 6 nhưng vẫn còn khó thở, ho nhiều.
Tuy điều trị tại nhà nhưng trong ngày nghỉ chị vẫn phải giải quyết các công việc chuyên môn qua điện thoại.
Đến xã Tân Triều, huyện Thanh Trì, Hà Nội, xã này có hơn 40.000 dân.
Tuy nhiên sau Tết, số lượng người di biến động về đây lên đến 70.000 người.
Trạm chỉ có 9 nhân viên y tế, cũng đã có 2 người từng mắc COVID-19.
Nhân viên y tế của cả trạm làm ngày làm đêm thực hiện các công việc từ tiếp nhận thông tin F0.
Tư vấn điều trị tại nhà, cấp giấy xác nhận dương tính, ra quyết định cách ly, quyết định hoàn thành cách ly.
Với khối công việc như vậy, các nhân viên y tế cơ sở căng mình làm không hết việc.
Có những thời điểm 21 đến 22 giờ mới rời trạm về nhà.
Việc đã nhiều, lại thêm các thủ tục liên quan đến chế độ bảo hiểm xã hội.
Thủ tục hành chính khiến nhân viên y tế rất vất vả.
Gần đây, trạm y tế xã Tân Triều được hỗ trợ thêm 4 sinh viên tình nguyện của trường cao đẳng y tế.
Nhưng vẫn không giải quyết được hết lượng công việc này.
Chị Phượng bộc bạch, tuy đã có phần mềm quản lý F.
Sau khi cập nhật thông tin ca bệnh lên phần mềm.
Người bệnh phải có trách nhiệm khai báo sức khỏe qua phần mềm để nhân viên y tế theo dõi.
Tuy nhiên, rất ít người thực hiện theo quy định.
Mà phần lớn là gọi điện trực tiếp đến trạm y tế để được tư vấn sức khỏe.
Trách móc nhân viên y tế là bỏ bê, không quan tâm người bệnh.
Không chỉ xuất hiện ở hai trạm y tế kể trên, hiện tại vẫn còn tồn tại nhiều địa phương khác.
Y tế cơ sở cũng đang bị thiếu lực lượng trầm trọng do dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Các tỉnh thành cũng đã triển khai phần mềm quản lý f.
Nên mỗi người dân nên chủ động cập nhật cách thức hoạt động của phần mềm, tránh để y tế cơ sở bị quá tải.
Gần đây, một số thông tin trên mạng xã hội khẳng định biến thể Omicron chỉ vào đến cổ họng.
chứ không lan xuống phổi như các biến thể khác.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, thông tin này là không chính xác.
Thạc sĩ bác sĩ Phạm Văn Phúc, Phó trưởng khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết.
Tất cả các biến chủng của SARS-CoV-2 đều có nguy cơ xâm nhập, tấn công vào phổi.
Omicron cũng không ngoại lệ, virus có thể tấn công vào mọi vị trí của cơ thể chứ không phải chỉ xâm nhập tới cổ họng.
Điểm khác nhau nằm ở mức độ gây bệnh nặng hay nhẹ.
Các thống kê đến thời điểm hiện tại cho thấy người mắc biến thể Omicron thường diễn tiến nhẹ hơn so với bệnh nhân mắc các biến thể cũ như Delta.
Bác sĩ nhấn mạnh, giống như chủng khác, đối tượng có nguy cơ trở nặng khi nhiễm biến thể COVID-19.
Đều liên quan đến vấn đề tuổi tác, bệnh nền và đã tiêm vaccine hay chưa.
Về dấu hiệu trở nặng của người đã mắc biến thể Omicron.
Bác sĩ Phúc thông tin các dấu hiệu không có sự khác biệt với biến thể khác, vẫn gồm 11 dấu hiệu như Bộ Y tế đã khuyến cáo.
Người bệnh lưu ý quan trọng nhất là theo dõi chỉ số SPO2, nếu chỉ số này xuống thấp.
Tức có nguy cơ tổn thương phổi, phải liên hệ với cơ quan y tế ngay lập tức.
Một số người đặt câu hỏi vì sao khả năng gây bệnh nặng của Omicron thấp hơn Delta.
Nhưng các bệnh viện vẫn có khá đông f nặng đang điều trị.
Thạc sĩ bác sĩ Phạm Văn Phúc cho biết số nặng đang hồi sức cấp cứu.
Tại các cơ sở y tế hiện nay đa số vẫn thuộc các nhóm đối tượng.
Phụ nữ mang thai chưa tiêm vaccine, người cao tuổi và người có bệnh nền.
Một số dù đã tiêm hai mũi vaccine vẫn diễn tiến nặng.
Như vậy số ca nhiễm vẫn tăng mỗi ngày, vẫn có những người chưa tiêm hoặc là chưa tiêm đủ mũi vaccine.
Thì sẽ còn ghi nhận các ca nặng, không phải do độc lực của biến thể Omicron.
Bác sĩ cho hay nếu độc lực của Omicron tương đương với Delta thì số ca nặng chắc chắn sẽ còn tăng lên rất cao.
Dự báo trong thời gian tiếp theo.
Số ca mắc COVID-19 trên địa bàn thủ đô sẽ tiếp tục tăng do khả năng lây nhiễm cao của biến chủng Omicron.
Thành phố đã chủ động kiểm soát được dịch bệnh ở ngưỡng an toàn.
Song ngành y tế tiếp tục giải trình tự gen để có các giải pháp ứng phó phù hợp với tình hình chung.
Cũng liên quan tới biến chủng Omicron.
Nghiên cứu mới đây cho thấy bệnh nhân nhiễm biến thể này vẫn có thể lây lan bệnh cho những người đã nhiễm các biến thể trước đó.
Và thời gian trung bình lây lan ít nhất là 6 ngày.
Các nhà nghiên cứu đã lấy mẫu máu của 56 bệnh nhân mới mắc COVID-19.
Trong đó có 37 người nhiễm biến thể Delta và 19 người nhiễm Omicron.
Tất cả các tình nguyện viên đều có các triệu chứng nhẹ giống như cúm và không ai phải nhập viện.
Tiến sĩ Amy Bajak ở Bệnh viện Đa khoa Massachusetts, Mỹ, đồng tác giả của công trình nghiên cứu trên cho biết.
Trung bình những người tham gia nghiên cứu không còn virus sau khoảng 6 ngày kể từ khi có xét nghiệm dương tính.
Tuy nhiên, 25% các trường hợp vẫn tiếp tục lây lan virus trong hơn 8 ngày.
Theo ông Bajak, dù không biết chính xác cần một lượng virus bao nhiêu để truyền bệnh cho người khác.
Nhưng kết quả nghiên cứu cho thấy những người bị nhiễm COVID-19 nhẹ có thể lây bệnh cho người khác.
Trong vòng trung bình trong 6 ngày, đôi khi có trường hợp lâu hơn.
Các quyết định về cách ly và đeo khẩu trang cần tính đến những thông tin trên.
Bất kể biến thể nào đang phổ biến hoặc tình trạng tiêm chủng của bệnh nhân trước đó.
Biến thể Omicron nhẹ hơn những biến thể khác trước đó.
Và đối với hầu hết mọi người, triệu chứng khi mắc chủng này sẽ giống như cảm lạnh thông thường.
Các chuyên gia cho rằng vào thời điểm hiện tại, đa số các ca mắc COVID-19 là do Omicron gây ra.
Và ít có khả năng có một biến thể mới thay thế.
Tuy nhiên, không thể loại trừ trường hợp Omicron tiếp tục đột biến thành một dạng khác.
Dù người đã tiêm vaccine vẫn có thể nhiễm Omicron, nhưng tiêm chủng vẫn là biện pháp hiệu quả để ngăn bệnh trở nặng.
Thưa quý vị, nhiều ngày qua, mạng xã hội lan truyền đoạn clip ngắn ghi lại vụ việc.
Một người được cho là Chủ tịch UBND xã Đông Á, Đông Hưng, Thái Bình, to tiếng.
Giật điện thoại của người dân.
Đoạn clip sau khi được đăng tải trên mạng xã hội đã thu hút rất nhiều bình luận của cộng đồng mạng.
Qua xác minh, sự việc xảy ra tại gia đình anh Hát và chị D.
Trú tại thôn Đông Hòa, xã Đông Á, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Vợ chồng anh Hát và chị D là giáo viên đang mắc COVID-19, điều trị tại nhà.
Chủ tịch xã mới đây cũng đã lên tiếng về vụ việc, mời quý vị cùng theo dõi chi tiết.
Anh Hát cho biết sự việc trên xảy ra vào ngày 28 tháng 2.
Vào thời điểm đó, vợ chồng tôi đều là F phải cách ly điều trị tại nhà.
Vì là giáo viên nên tôi vẫn phải dạy trực tuyến để đảm bảo chương trình kiến thức cho học sinh.
Hôm đó mạng wifi bị hỏng, tôi gọi điện cho Viễn thông Đông Hưng.
Trình bày vợ chồng tôi F0 nhưng vẫn phải dạy học, muốn lắp mạng.
Và được bên viễn thông trả lời là lắp được nhưng phải đảm bảo quy định phòng chống dịch.
Cũng theo anh Hát, vào buổi sáng nhân viên viễn thông đến khảo sát.
Thì trưởng thôn Đông Hòa cũng có mặt ở đấy và không nói gì.
Đến chiều, nhân viên đến lắp đặt.
Khi lắp đặt xong chuẩn bị ra về thì có ba người gồm có ông Vui, chủ tịch xã Đông Á.
Một người là phó chủ tịch xã và một người là bí thư đoàn thanh niên đến nhà anh Hát.
Những người này nói những câu rất khó nghe như nhà chúng mày có hai giáo viên mà chúng mày ngu thế.
Chúng mày ốc học. Ai cho phép chúng mày gọi thằng này đến đây?
Ông Vui yêu cầu nhân viên viễn thông về trụ sở ubnd xã làm việc.
Nhưng nhân viên này không đi vì cho rằng mình không vi phạm pháp luật.
Lúc này chị Dê với anh Hát bức xúc.
Lấy điện thoại ghi lại sự việc.
Theo anh Hát, khi chị Dê đang quay thì ông Vui xông và giật điện thoại ném xuống đất làm nứt màn hình.
Chị Dê bực tức mời ba cán bộ xã ra khỏi nhà.
Anh Hát bức xúc. Sau đó trên hệ thống loa truyền thanh của xã liên tục phát nội dung.
Gia đình tôi không chấp hành quy định phòng chống dịch vào buổi sáng, trưa, chiều, tối hàng ngày.
Khiến cuộc sống của gia đình tôi xáo trộn, bố mẹ tôi tuổi cao, nghĩ ngợi, lo lắng cho con cháu.
Về những nội dung phát trên truyền thanh xã, anh Hát cho biết.
Vì dạy trực tuyến ở phòng riêng nên tôi không đeo khẩu trang.
Trưởng thôn đến nhà nhắc nhở tôi thì tôi đeo vào ngay.
Con tôi 14 tuổi bị sốt, tôi báo y tế xã, thôn và được hướng dẫn theo dõi tình hình của cháu.
Họ lại bảo tôi giấu không khai báo F.
Rác sinh hoạt gia đình tôi để gần cổng, phía trong phần đất gia đình thì họ bảo không chấp hành quy định phòng chống dịch.
Tôi cũng đã báo cáo vụ việc với lãnh đạo nhà trường nơi tôi đang dạy học.
Đồng thời anh Hát cho biết thêm, ngày 8 tháng 3, anh đã làm đơn gửi huyện ủy và bí thư huyện ủy huyện Đông Hưng.
Về thái độ hành xử của cán bộ xã Đông Á và cơ quan này đã tiếp nhận đơn.
Liên quan đến sự việc trên, ông Phí Đức Vui, Chủ tịch UBND xã Đông Á xác nhận.
Có vụ việc như clip đăng tải và người trong clip chính là ông.
Ông Vui cho biết.
Thời điểm đó, cả hai vợ chồng ông Hát và con đều mắc COVID-19, cách ly điều trị tại nhà.
Khi bị F, hai vợ chồng ông Hát có khai báo, nhưng con họ bị lây nhiễm chéo không.
Tổ Covid cộng đồng đã có đến và hướng dẫn gia đình ông Hát các biện pháp phòng chống dịch và dán thông báo ở cửa.
Tuy nhiên, trong thời gian cách ly, gia đình ông Hát không tuân thủ các quy tắc phòng chống dịch.
Hàng ngày vứt rác sinh hoạt bừa bãi, khiến người dân xung quanh bức xúc phản ánh lên chính quyền xã vì sợ lây bệnh.
Ông Vui cho hay, ngoài ra ngày 28 tháng 2, gia đình ông Hát còn gọi thợ đến lắp mạng wifi mà không báo với thôn xã.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch hiệu quả, không lây lan COVID-19 ra cộng đồng.
Đích thân tôi cùng các đồng chí cán bộ xã và tổ COVID-19 cộng đồng thôn Đông Hòa xuống nhà ông Hát làm việc thì xảy ra vụ việc không hay.
Ông Vui cho biết thêm, vụ việc đã được báo lên công an huyện Đông Hưng, hiện cơ quan công an đang vào cuộc để xử lý.
Dù chưa biết ai đúng ai sai, nhưng cách hành xử và lời nói của ông Phí Đức Vui khiến nhiều người cảm thấy không phù hợp với bối cảnh và cương vị từ một lãnh đạo xã.
Đây cũng là một thực trạng gần đây được phản ánh không chỉ riêng trường hợp tại xã Đông Ngá mà còn tồn tại ở một số địa phương khác.
Sau khi được UBND tỉnh Long An đồng ý cho phép doanh nghiệp chủ động đánh giá tình hình và bố trí lao động là F0, F1 được tham gia làm việc.
Nhiều doanh nghiệp đang đắn đo, cân nhắc về việc này.
Đến thời điểm này, nhiều doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Long An vẫn đang cân nhắc việc cho F1 và F0 tham gia làm việc hay không.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Jiaxin, khu công nghiệp Cầu Tràm, huyện Cần Đước với hơn 5.000 công nhân.
Việc rà soát định kỳ về COVID-19 vẫn tiếp tục thực hiện chặt chẽ để đảm bảo an toàn cho hoạt động sản xuất.
Hiện công ty có số ca mắc COVID-19 ít nên chưa ảnh hưởng nhiều đến sản xuất.
Dự kiến tình hình ca mắc nhiều hơn thì việc cho F0, F1 tự nguyện đi làm việc cũng cần thiết, nhưng công ty đắn đo về tâm lý chung của người lao động.
Bà Nguyễn Thị Kim Anh, giám đốc nhân sự công ty trách nhiệm hữu hạn Jiaxin, khu công nghiệp Cầu Tràm, huyện Cần Đước, tỉnh Long An nói.
Dù thời điểm này doanh nghiệp không có F nhiều, tuy nhiên cũng đắn đo vì cho F đi làm.
Cái khó khăn nhất của doanh nghiệp có đông công nhân là tâm lý chung của những người còn lại.
Đồng ý là bố trí làm riêng, ăn riêng, khu vệ sinh riêng, nhưng mà chắc chắn tâm lý người khỏe mạnh vẫn cảm thấy e dè.
Trên địa bàn Long An hiện có 16 khu cụm công nghiệp đang hoạt động với tổng số 1.563 doanh nghiệp và gần 180.000 công nhân, người lao động chuyên gia.
Giai đoạn cao điểm dịch, có trên 360 doanh nghiệp phát sinh F0 với trên 11.500 ca F0 và hầu hết đã khỏi bệnh.
Long An cũng là tỉnh đầu tiên mạnh dạn cho các trường hợp F0, F1 đang trong thời gian cách ly.
Được tham gia làm việc để thực hiện nhiệm vụ quan trọng và cấp bách của cơ quan đơn vị doanh nghiệp.
Hiện một số doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Long An đang trong tình trạng thiếu hụt nguồn lao động.
Nếu không bổ sung kịp thời sẽ không thể hoàn thành các hợp đồng giao hàng cho đối tác đúng thời gian quy định.
Việc tỉnh Long An tiếp tục ra soát, đánh giá tổng quan tình hình dịch bệnh trên địa bàn và có những điều chỉnh linh hoạt.
Sẽ tạo điều kiện duy trì ổn định hoạt động sản xuất, tạo điều kiện tối đa cho doanh nghiệp phục hồi sau đại dịch.
Trong 10 ngày đầu tháng 3, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Quảng Bình đã kiểm tra, xử lý nhiều vụ vi phạm.
Trong kinh doanh kit xét nghiệm COVID-19, tịch thu hàng trăm kit xét nghiệm nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2 do nước ngoài sản xuất.
Trong 10 ngày đầu tháng 3, lực lượng quản lý thị trường Quảng Bình đã kiểm tra, xử lý 4 vụ vi phạm.
Tịch thu hơn 400 kit xét nghiệm nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2 do nước ngoài sản xuất, xử phạt hành chính gần 700 triệu đồng.
Hiện nay nhu cầu về các loại trang thiết bị y tế, hàng hóa phòng chống dịch tăng mạnh, đặc biệt là kit xét nghiệm nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2.
Ông Vũ Quang Thắng, Cục trưởng Cục Quản lý Thị trường Quảng Bình cho biết, lực lượng chức năng sẽ tăng cường công tác kiểm tra.
Kịp thời phát hiện và xử lý các nhà thuốc vi phạm trong kinh doanh. Ông Thắng nói.
Hiện tại trên thị trường vẫn còn tình trạng các kit xét nghiệm không có nguồn gốc xuất xứ, không được công bố đưa vào sử dụng của Bộ Y tế.
Tất cả các đội quản lý thị trường trên địa bàn đều thực hiện giám sát, phát hiện có dấu hiệu vi phạm thì tiến hành kiểm tra.
Hiện nay vẫn đang dừng ở việc xử lý hành chính và chưa có trường hợp vượt quá mức xử lý hành chính.
Trong thời gian tới, Cục tiếp tục kiểm tra giám sát mặt hàng kit xét nghiệm cũng như tất cả các mặt hàng khác tại các cơ sở kinh doanh trên địa bàn.
Trước thực trạng kit test giả không rõ nguồn gốc xuất xứ được bán tràn lan ngoài cộng đồng.
Người dân cần đề cao cảnh giác và nên mua ở những cơ sở uy tín, cũng như mua những loại kit được Bộ Y tế cấp phép sử dụng.
Cuối bản tin là tin tức COVID-19 thế giới.
Thưa quý vị, Trung Quốc đang trải qua những ngày tồi tệ nhất của dịch COVID-19 kể từ khi xuất hiện những ca nhiễm đầu tiên.
Và trong khi Trung Quốc ghi nhận 588 ca mắc mới COVID-19, thì Hàn Quốc có đến 383.665 trường hợp nhiễm bệnh trong ngày 12 tháng 3.
Ngày 12 tháng 3, Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc NHC thông báo đã ghi nhận
Ca mắc mới COVID-19 trong ngày 11 tháng 3, tăng so với mức 555 ca của ngày trước đó.
Theo NHC, trong số trên có 476 ca mắc trong cộng đồng.
Các ca lây nhiễm mới tập trung nhiều nhất tại tỉnh Sơn Đông 134 ca, tỉnh Cát Lâm 35 ca, Quảng Đông 33 ca, Thiểm Tây 30 ca.
Tính đến 11 tháng 3, Trung Quốc đại lục ghi nhận tổng cộng 113.528 ca, trong đó số ca tử vong không đổi vẫn ở mức 4.636 ca.
Theo Digest.com, Trung Quốc đang trải qua những ngày tồi tệ nhất của dịch COVID-19 kể từ khi xuất hiện những ca nhiễm đầu tiên.
Hôm ngày 10 tháng 3, nước này ghi nhận tới 1.100 ca mắc mới COVID-19.
Hàn Quốc cũng đang chật vật đối phó với làn sóng lây nhiễm biến thể Omicron khi số ca mắc mới theo ngày vượt 380.000 ca.
Cụ thể, ngày 12 tháng 3, Hàn Quốc ghi nhận 383.665 ca mắc mới, trong đó 383.

Đây là số ca mắc mới theo ngày cao nhất được ghi nhận kể từ khi dịch bùng phát.
Số ca mắc COVID-19 tại Hàn Quốc đã lên tới 6 triệu ca, tăng 1 triệu ca chỉ trong 3 ngày.
Nước này cũng ghi nhận thêm 269 ca tử vong, nâng tổng số bệnh nhân không qua khỏi vì COVID-19 lên 10.144 người.
Tỷ lệ tử vong là 0,8.
Giới chức y tế Hàn Quốc dự đoán nước này sẽ đạt đỉnh dịch trong tuần tới.
Chính phủ cũng đang có kế hoạch sửa đổi hệ thống điều trị hiện tại cho bệnh nhân COVID-19 để tận dụng tốt hơn các nguồn y tế khan hiếm.
Bắt đầu từ tuần tới, những bệnh nhân mắc COVID-19 nhập viện với các triệu chứng nhẹ sẽ có thể được điều trị tại các bệnh viện đa khoa.
Kết quả từ các xét nghiệm kháng nguyên nhanh do các tổ chức y tế thực hiện cũng sẽ được chấp nhận trong việc chính thức xác nhận ca mắc COVID-19.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến rất phức tạp khi liên tục xuất hiện những biến chủng mới.
Hầu hết các quốc gia, vùng lãnh thổ đều có xu hướng gia tăng số ca mắc và tử vong.
Đây là một thực trạng đáng báo động toàn cầu.
Dịch bệnh đã làm ảnh hưởng không chỉ đến sức khỏe và tính mạng của người dân trên thế giới, mà còn dẫn đến nền kinh tế đang bị đình trệ nghiêm trọng.
Hy vọng mỗi chúng ta sẽ đều biết tự bảo vệ sức khỏe của bản thân bằng việc tuân thủ nghiêm ngặt các quy tắc phòng chống dịch bệnh.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật đến quý vị và các bạn những thông tin COVID-19 nóng hổi nhất.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.